Móc nối với một số đối tượng buôn bán ma túy ở tỉnh Sơn La để vận chuyển về Hà Nội và một số tỉnh phía Bắc bán kiếm lời bất chính.
Đối tượng Trần Tuấn Anh, chú quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Nam Định.
Phối hợp với Phòng Phòng chống tội phạm ma túy, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam và Cục Hải quan Hà Nam Ninh bắt giữ.
Khoảng 20 h 30 phút tối ngày 2 tháng 6, Trần Tuấn Anh vận chuyển 1.500 viên ma túy tổng hợp dạng thuốc lắc, 120 g heroin về xã Yên Phú, huyện Ý Yên, tỉnh Nam Định.
Chưa kịp giao cho khách mua, Tuấn Anh đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Nam Định phối hợp với phòng phòng chống tội phạm ma túy.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam, Cục Hải quan Hà Nam Ninh bất ngờ bắt quả tang. Được biết đối tượng đã có 5 tiền án về các tội trộm cắp tài sản.
Trữ, sử dụng trái phép chất ma túy, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nam Định đang tiếp tục đấu tranh, khai thác, mở rộng vụ án để xử lý theo quy định của pháp luật.